Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay mực nước sông Cửu Long và sông Sài Gòn đang lên theo kỳ triều cường.
Do ảnh hưởng của kỳ chiều cường, mực nước trên sông Cửu Long và sông Sài Gòn tiếp tục lên nhanh và đạt đỉnh vào ngày 16 tháng 11.
Trong đợt triều cường này, mực nước tại các trạm chính vùng hạ lưu sông Cửu Long và sông Sài Gòn lên mức báo động 3 và trên báo động 3.
Mực nước tại một số trạm chính có khả năng như sau.
Trên sông Tiền tại Mỹ Thuận lên mức 1,9 m, trên báo động 3 0,1 m, tại Mỹ Tho 1,7 m, trên báo động 3 0,1 m.
Trên sông Hậu tại Cần Thơ lên mức 2 m, trên báo động 3 0,1 m, tại Long Xuyên 2,4 m, dưới báo động 3 0,1 m.
Trên sông Sài Gòn tại trạm Phú An lên mức 1,65 m, trên báo động 3 0,15 m.
Nguy cơ cao xảy ra tình trạng ngập úng ở các vùng trũng thấp, khu vực thành phố Hồ Chí Minh.